Câu chuyện về bốn trẻ em bị lạc trong rừng Amazon được giải cứu an toàn vẫn nhận được sự quan tâm từ các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhiều người trong chúng ta chắc chắn đặt câu hỏi các em đã sống sót như thế nào qua 40 ngày trong điều kiện rừng rậm khắc nghiệt.
Đặc biệt khi em lớn nhất mới chỉ 13 tuổi và em nhỏ nhất chỉ 11 tháng tuổi.
Câu trả lời có thể một phần do may mắn, nhưng quan trọng nhất chính là những kiến thức về sinh tồn có được nhờ lớn lên trong nền văn hóa bản địa.
Câu chuyện về cái kết có hậu cho bốn chị em thuộc bộ lạc Huitoto ở Colombia.
Các em được tìm thấy trong rừng rậm nhiệt đới, cách nơi máy bay chở các em gặp nạn 5 km vào chiều ngày 9 tháng 6.
Ba người lớn đi cùng trên máy bay gồm phi công, mẹ của các em và một người họ hàng đều đã tử nạn trong vụ tai nạn vào ngày 1 tháng 5.
Thành viên của nhóm tình nguyện tìm kiếm các em cho biết, những thứ lấy từ chiếc máy bay rơi và những hiểu biết về các loại quả trong rừng.
cũng như những kỹ năng sinh tồn
Sinh tồn của người bản địa là các yếu tố quyết định làm nên kỳ tích sống còn ở nơi đầy rẫy rắn, muỗi, các loài động vật hoang dã khác và mưa lớn liên tục.
Khi nhìn thấy bàn chân của em gái út ở nơi máy bay gặp nạn, cô bé lớn nhất Leslie đã kéo em ra ngoài.
Khi thấy hai người em còn lại của mình bị thương, con bé đã mở túi của mẹ, lấy quần áo xé ra và băng vết thương cho các em.
Anh họ tôi, một trong những người thiệt mạng, có mang theo 3 cân bột sắn.
Vì thế các bé đã dùng nó và ở lại khoảng 4 ngày bên cạnh xác máy bay, chờ đợi cứu hộ.
Những ngày sau đó, chúng đi bộ sâu vào rừng, đi đến đâu chúng đều cố gắng để lại manh mối, hy vọng có ai đó lần ra dấu vết của chúng.
Thời điểm gặp nạn cũng giúp các em.
Vào mùa này, trong rừng đang có rất nhiều loại quả.
Khi bột sắn lấy từ máy bay hết, các em chuyển sang ăn các loại hạt, củ và cây cỏ mà các em biết là ăn được nhờ được nuôi dạy trong khu vực rừng Amazon. Los más valientes fueron nuestros cuatro menores. Dù tuổi còn nhỏ, nhưng bốn đứa trẻ là những chiến binh dũng cảm nhất tôi từng gặp. Ellos no tenían los equipos ni la
Sau 3 ngày điều trị tại bệnh viện Bogota, các bác sĩ cho biết 4 em nhỏ đang hồi phục rất tốt.